Theo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19, tính đến 18 giờ hôm nay mùng 7 tháng 10.
Việt Nam có thêm một ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh. Tính từ 6 giờ đến.
18 h ngày 7 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.099 ca.
Trong đó, số ca điều trị khỏi là 1.023 ca, số ca còn đang điều trị là 41 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.550 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 261 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 11.817 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 2.472 người.